Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ đêm nay mùng 9 tháng 9 đến hết ngày 12.
Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, vùng núi và Trung Du có mưa to, có nơi mưa rất to.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi áp cao lục địa kết hợp với hội tụ gió mực 1.500 m.
Từ đêm nay mùng 9 tháng 9 đến hết ngày 12 tháng 9, ở Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, vùng núi và Trung Du có mưa to.
có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa từ 70 đến 150 mm một đợt.
Các tỉnh Quảng Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái.
Lai Châu, Điện Biên, lượng mưa từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm.
Thời gian mưa lớn xảy ra về đêm và sáng, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.